Mặc dù dự báo ít gay gắt hơn mùa khô năm 2016, nhưng tỉnh Kiên Giang đang tập trung triển khai thực hiện đồng bộ các giải pháp phòng chống hạn mặn, ổn định nguồn nước ngọt phục vụ sản xuất mùa khô năm 2017.
Tỉnh Kiên Giang xác định vùng chịu ảnh hưởng khô hạn, mặn xâm nhập gồm vùng sản xuất nông nghiệp ven biển Rạch Giá, Hà Tiên, ven sông Cái Lớn và Cái Bé, vùng U Minh Thượng, vùng Tứ Giác Long Xuyên, vùng đất rừng vườn quốc gia U Minh Thượng và các lâm phần rừng trồng.
Theo đó, đầu tư gia cố đắp mới 276 bờ đập ngăn mặn, giữ ngọt với tổng kinh phí hơn 40 tỷ đồng. Vận hành hai cống mới xây dựng hoàn thành là sông Kiên, kênh Cụt và hệ thống cống trên tuyến đê biển, đê bao, Ô Môn, Xà No nhằm bảo đảm nguồn nước phục vụ sản xuất vụ hè thu 2000.
Đến nay triển khai gia cố đắp mới hơn 50 bờ đập ngăn mặn để bảo vệ vụ lúa mùa và đông xuân 2016-2017 đang giai đoạn giữa và cuối vụ thu hoạch.
Cùng với đó, ngành nông nghiệp tỉnh Kiên Giang phối hợp với ngành hữu quan theo dõi chặt chẽ tình hình thời tiết, diễn biến mặn trên những tuyến kênh, sông chính, kịp thời thông báo cho các địa phương và nhân dân biết để chủ động ứng phó, sản xuất.